Xảy ra tại thôn Hoành, xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, dự kiến chiều nay ngày 14 tháng 9, tòa sẽ tuyên án.
Theo có trạng, 25 bị can bị truy tố về tội giết người theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Bốn bị can bị truy tố về tội chống người thi hành công vụ theo quy định tại Điều 330 Bộ Luật Hình sự.
Toàn bộ 29 bị can đều trú tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã tiến hành luận tội và đề nghị mức án đối với 29 bị cáo bị đưa ra xét xử.
Tại phiên tòa, Viện Kiểm sát đã thay đổi tội danh truy tố với 19 người, từ tội giết người sang tội chống người thi hành công vụ.
Đây là kiến nghị nhân văn thể hiện sự khoan hồng của pháp luật, mở cho các bị cáo một con đường để làm lại cuộc đời.
Viện kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên án các bị cáo.
Lê Đình Công năm 6 tuổi, tử hình.
Lê Đình Trức, 40 tuổi, tử hình.
Lê Đình Doanh, 32 tuổi, trung thân.
Bùi Viết Hiểu, 77 tuổi, mức án 16 đến 18 năm tù.
Nguyễn Văn Tuyển, 46 tuổi, mức án 14 đến 16 năm tù.
Nguyễn Quốc Tiến, 40 tuổi, mức án 16 đến 18 năm tù cùng về tội giết người.
Các bị cáo còn lại, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên án từ 15 tháng tù cải tạo không giam giữ đến 7 năm tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Các bị cáo liên đới phải chịu trách nhiệm bồi thường cho ba gia đình bị hại theo đúng quy định của pháp luật.